Thưa quý vị, ở Đông Bắc Bộ đang tiếp tục chuỗi ngày với độ ẩm tăng cao, dự kiến là sẽ còn kéo dài trong khoảng 5 ngày.
Về đêm và sáng còn đạt mức bão hòa do một số ngày có cả mưa nhỏ, mưa phùn kèm theo sương mù và cùng với đó là nhiệt độ sẽ tăng dần.
Nếu lái xe vào ban đêm và sáng sớm thì quý vị hãy chú ý đi chậm, quan sát để đảm bảo an toàn.
Trời ấm và ẩm cũng là điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn sinh sôi gây bệnh. Quý vị hãy giữ nhà cửa sạch sẽ bằng khăn khô.
Vâng, còn khu vực ở Tây Nguyên thì trời nắng, còn Nam Bộ thì trời nắng nóng gay gắt.
Quý vị cần đề phòng là say nắng khi mà phải làm việc hay là hoạt động ngoài trời trong nhiều giờ liên tục.